Trong khuôn khổ hội thi tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam.
Khu vực đồng bằng sông Hồng và các tỉnh lân cận năm hai nghìn hai mươi.
Báo Người Lao động đã trao tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân tại tỉnh Thanh Hóa.
Chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển do báo Người Lao động khởi xướng.
Nhằm mục đích tiếp sức động viên tinh thần ngư dân kiên cường vươn khơi bám biển.
Cùng chung tay khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngay từ những ngày đầu phát động, chương trình đã nhận được sự hưởng ứng tích cực từ các cơ quan tổ chức.
Sau hơn một năm triển khai, báo Người Lao động đã trao tặng và ký kết trao tặng.
Lá cờ Tổ quốc cho ngư dân 14 tỉnh, thành phố trên cả nước.